Hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo ghi nhận của phóng viên tại thủ đô Hà Nội thì bắt đầu từ chiều qua cho tới sáng nay.
Rất đông người dân đã đổ ra các bến xe rời thủ đô để đi nghỉ lễ.
Sáng sớm nay ngày 31 tháng 8, rất nhiều người dân đã đổ về các bến xe Giáp Bát.
nước ngầm, Mỹ Đình để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Theo ghi nhận, lượng hành khách trong sáng nay tương đối đông.
Hầu hết là công nhân viên chức, người lao động.
Tuy nhiên người dân cũng không gặp nhiều khó khăn trong việc mua vé.
Các nhà xe có vẻ như cũng đã giữ đúng cam kết không tăng giá vé.
Tại các cổng bến xe cũng như các nút giao thông cửa ngõ thủ đô.
Mặc dù mật độ các phương tiện tương đối đông.
Tuy nhiên các lực lượng chức năng đã có mặt.
Phối hợp phân làn phân luồng, tình trạng ùn ứ ách tắc giao thông cũng không xảy ra.